Trong buổi làm việc chiều nay, Quốc hội nghe và thảo luận tại tổ về dự án hồ chứa nước Capet, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận, với dung tích chứa 51,21 triệu mét khối nước.
Tại buổi thảo luận, đa số đại biểu đồng thuận về tính cần thiết của dự án, tuy nhiên cũng đề nghị việc thực hiện cần minh bạch, bảo đảm đúng mục tiêu đề ra.
Dự án hồ chứa nước Capet, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận, thuộc tiêu chí là dự án quan trọng quốc gia với yêu cầu chuyển đổi mục đích sử dụng 162,55 ha rừng đặc dụng thuộc khu bảo tồn núi Ông.
Theo tờ trình của Chính phủ, thì tổng diện tích chiếm đất của dự án là 693,31 ha, trong đó diện tích đất rừng là 680,41 ha.
Tổng mức đầu tư của dự án là 585.647 tỷ đồng, thời gian thực hiện từ năm 2019 đến năm 2024.